Tỉnh Nghệ An vừa tổ chức diễn tập phương án chữa cháy tại cảng cá Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu.
Đây là nơi neo đậu của rất nhiều tàu thuyền, là nơi tập trung buôn bán các loại thủy hải sản.
Và cũng là nơi cung cấp đầy đủ các loại nhu yếu phẩm phục vụ cho tàu thuyền các địa phương trong khu vực ra khơi.
Việc diễn tập nhằm đánh giá năng lực chỉ huy, phương án điều hành về chiến thuật chữa cháy.
Phối hợp và tác chiến của nhiều lực lượng, đảm bảo sát với yêu cầu của thực tiễn.
Và qua đó rà soát điều chỉnh kịp thời những bất cập tồn tại về cơ chế chính sách.
Góp phần nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý của nhà nước trong công tác phòng cháy chữa cháy cũng như cứu nạn cứu hộ.